Để quản lý chặt các dự án đầu tư của các cấp trên địa bàn.
Ubnd tp Hà Nội vừa yêu cầu tất cả các sở, ngành, quận, huyện, thị xã công khai tình hình phê duyệt.
Số liệu quyết toán dự án đầu tư xây dựng hoàn thành năm hai nghìn mười chín.
Theo số liệu công bố công khai của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội trong năm 2000.
Thành phố phê duyệt quyết toán dự án đầu tư xây dựng hoàn thành năm 2019 của các sở ban ngành.
và Ủy ban nhân dân các quận huyện, thị xã là 2.076 dự án.
Với tổng số vốn đầu tư được quyết toán là gần 17.926 tỷ đồng.
Trong đó vốn ngân sách cấp thành phố quản lý là 100 dự án.
Với tổng số vốn đầu tư được quyết toán là gần 6.700 tỷ đồng.